Thưa quý vị, bên cạnh đó thì bắt đầu từ 0 giờ ngày 17 tháng 8 năm 2021.
Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh Nghệ An quyết định.
Thành phố Vinh thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị 16 để phòng chống dịch COVID-19.
Việc thực hiện cách ly xã hội nhằm khống chế, truy vết tối đa.
Phát hiện sớm các trường hợp F trong cộng đồng, sau khi thành phố Vinh xuất hiện 6 ca nhiễm covid mười chín.
Qua điều tra truy vết, thành phố Vinh đã xác định và cách ly y tế cho 111 trường hợp F1.
Và lấy mẫu xét nghiệm cho 2.837 trường hợp liên quan đến chợ đầu mối Vinh.
Và đồng thời lấy mẫu xét nghiệm cho 700 người ở chợ Quang Trung.